Tính đến 18 giờ chiều nay 20 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Tính đến 18 giờ ngày 20 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Đây là ca nhập cảnh được cách ly ngay tại tp hcm.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.141 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.046 ca.
Số ca còn đang điều trị là 60 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.537 người.